Tàng trữ trái phép chất ma túy và súng quân dụng, Nguyễn Hoàng Ân, chú huyện Tân Phước vừa bị công an thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang khởi tố bắt tạm giam.
Vào đầu tháng 4, công an thị xã Gò Công kiểm tra hành chính nơi ở của Ân, phát hiện hai khẩu súng quân dụng và 20 bịch ni lông chứa ma túy tổng hợp.
Tiếp tục kiểm tra nơi ở của vợ Ân, thu giữ 3 dao tự chế, 16 túi ni lông ma túy tổng hợp.
Ân khai mua số ma túy trên để sử dụng và cất giữ súng giúp Võ Phùng Hưng.
Tuy nhiên Hưng không thừa nhận đã đưa súng cho Ân.
Đối với vụ việc có liên quan đến hai khẩu súng, Công an thị xã Gò Công chuyển giao phòng an ninh điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.